8 giờ sáng nay, Thủy điện Hòa Bình mở một cửa xả đáy theo yêu cầu của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tùy theo tình hình diễn biến mưa lũ thượng nguồn, công ty Thủy điện Hòa Bình có thể tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy theo quy định.
Trước đó, để chủ động ứng phó với việc vận hành xả lũ của nhà máy thủy điện Hòa Bình, hạn chế thiệt hại do nước dâng nhanh.
Chủ tịch UBND tỉnh Hòa Bình đã yêu cầu di chuyển các hộ dân làng trài tại các khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Yêu cầu cơ quan chức năng kịp thời thông báo đến các cấp chính quyền, người dân, các tổ chức có hoạt động trên sông, ven sông.
Các cơ sở nuôi trồng thủy sản, khai thác cát sỏi trên sông nắm bắt rõ thông tin xả lũ để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Ban chỉ đạo cũng yêu cầu tổ chức theo dõi diễn biến lưu lượng nước đến hồ, kịp thời báo cáo Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và các cơ quan liên quan để có quyết định điều hành phù hợp với tình hình thực tế.